Các nước thành viên Liên minh châu Âu EU đang xem xét đề xuất mới nhất về mức giá trần khí đốt.
Do Cộng hòa Séc, nước giữ chức chủ tịch luân phiên EU đưa ra vào tối hôm 5 tháng 12.
Theo đó, mức giá trần sẽ được áp dụng ở mức 220 euro, tương đương 231 đô la Mỹ mỗi megawatt giờ.
Thấp hơn so với con số 275 euro megawatt mà Ủy ban châu Âu EC đề xuất.
Đề xuất được đưa ra trong bối cảnh một tuần nữa là đến cuộc họp của các bộ trưởng năng lượng EU.
Được kỳ vọng có thể giải quyết vấn đề mức giá trần khí đốt, vốn gây chia rẽ sâu sắc giữa 27 nước thành viên.
Một số quốc gia EU, trong đó có Đức, nền kinh tế lớn nhất EU, đã phản đối ý tưởng về bất kỳ mức giá trần nào.
Cho rằng việc này có thể gây khó hơn cho việc đảm bảo nguồn cung.
Trong khi đó, Bỉ, Italia và Ba Lan coi việc áp giá trần là cách để bảo vệ người tiêu dùng.
Và nền kinh tế các nước này trước giá năng lượng quá cao.
Dự kiến trong hôm nay mùng 7 tháng 12, các nhà ngoại giao EU sẽ thảo luận về đề xuất mới nhất này.
Nhằm nỗ lực tiến gần hơn một thỏa thuận.
Một số nhà ngoại giao EU cho rằng các nước thành viên sẽ vẫn không thay đổi quan điểm của mình.
Và sẽ cần tiến hành một cuộc họp khác vào ngày 19 tháng 12 tới.